Bộ Y tế vừa ban hành công điện số 1305 CDBIT gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố về việc tăng cường công tác xét nghiệm phòng chống dịch COVID-19.
Nhằm phát hiện sớm các trường hợp mắc bệnh để khoanh vùng cách ly, điều trị kịp thời, hạn chế tối đa nguy cơ dịch bệnh lây lan, bùng phát.
Bộ Y tế đề nghị đồng chí Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố tiếp tục chỉ đạo tăng cường công tác xét nghiệm phòng chống dịch COVID-19.
Bộ Y tế yêu cầu đẩy mạnh hơn nữa công tác xét nghiệm trên diện rộng.
Trước tiên, tại các khu vực phong tỏa có nguy cơ rất cao, nguy cơ cao tại các tỉnh thành phố thực hiện giãn cách.
Tiếp tục tổ chức tốt việc điều phối, lấy mẫu, thực hiện và trả kết quả xét nghiệm trong vòng 24 giờ để bảo đảm giá trị và tiến độ xét nghiệm.
Đến ngày 15 tháng 9 năm 2021, tại các khu vực có nguy cơ rất cao, nguy cơ cao, lấy mẫu xét nghiệm tại nhà ở, hộ gia đình.
Cho toàn bộ người dân ít nhất 3 lần, từ 2 đến 3 ngày một lần.
Lấy mẫu đơn kháng nguyên nhanh hoặc lấy mẫu xét nghiệm RT PCR mẫu gộp theo nhà ở hộ gia đình.
Tại các khu vực có nguy cơ và các khu vực khác, lấy mẫu xét nghiệm tại nhà ở hộ gia đình cho toàn bộ người dân ít nhất một lần.

Lấy mẫu xét nghiệm RT-PCR mẫu gộp theo nhà ở, hộ gia đình.